Thưa quý vị, trong những tháng đầu năm 2024, tấn công mã hóa dữ liệu quy mô lớn nhằm vào một số doanh nghiệp Việt Nam.
Đang gây thiệt hại đáng kể khi mất dữ liệu, gián đoạn hoạt động.
Trong các vụ tấn công gần đây đã có đơn vị trả tiền chuộc cho hacker và tạo tiền lệ nguy hiểm khiến gia tăng các vụ tấn công mạng.
Qua giám sát thu thập phân tích cảnh báo, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia Bộ Thông tin và Truyền thông cho hay.
Trong quý 1 năm 2024, ghi nhận có hơn 150 triệu cảnh báo về các nguy cơ bảo mật.
Sau khi phân tích và phát hiện có hơn 300.000 nguy cơ tấn công mạng nhắm vào các hệ thống thông tin trên toàn quốc.
Nhiều hệ thống thông tin của nhiều cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp hiện là đích nhắm đến của nhiều nhóm tin tặc.
Theo ghi nhận từ Trung tâm An ninh mạng Quốc gia, các vụ tấn công mạng ngày càng tăng, thiệt hại ngày càng lớn.
Cách đây 2 đến 3 năm, tin tặc lấy đi 4 đến.
50 tỷ đồng là rất lớn.
Nhưng năm nay có những vụ thiệt hại lên tới 200 tỷ đồng, lấy đi luôn lợi nhuận của một tổ chức.
Liệt kê các vụ tấn công mạng cho thấy tháng 11 năm 2023, một đơn vị trong lĩnh vực năng lượng đã bị tấn công và mã hóa toàn bộ khoảng 1.000 máy chủ.
Tháng 12 năm 2023, một đơn vị trong ngành tài chính ngân hàng, tin tặc đã nằm vùng rất lâu, gây thiệt hại gần 200 tỷ đồng.
Tháng 3 năm 2024, một đơn vị trung gian thanh toán VN Direct, PVI, hai nhà cung cấp dịch vụ viễn thông bị tấn công mã hóa dữ liệu. Tần suất.

tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba một đơn vị trong ngành tài chính ngân hàng tin tặc đã nằm vùng rất lâu gây thiệt hại gần hai trăm linh tỷ đồng